Lòng biết ơn sâu sắc đối với thế hệ cha anh đã hy sinh vì nền độc lập tự do của Tổ quốc. Phát biểu tại lễ ký quy chế phối hợp công tác giữa Bộ Công an và Bộ Lao động Thương binh và Xã hội, Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an nhấn mạnh, việc ký kết quy chế phối hợp sẽ tạo cơ sở quan trọng để hai bộ phối hợp toàn diện, chặt chẽ hơn nữa trên các mặt công tác có liên quan đến việc thực hiện nhiệm vụ bảo vệ an ninh quốc gia, bảo đảm trật tự an toàn xã hội, đấu tranh phòng chống tội phạm và lĩnh vực lao động, người có công và xã hội.
Tổ chức cá nhân trong cả nước sẽ thống nhất và nâng cao nhận thức, kiến thức bảo vệ an ninh mạng.
Khi tham gia hoạt động trên không gian mạng.
Mọi hoạt động trên không gian mạng đều phải hướng tới an toàn, an ninh và bảo vệ quyền lợi.
Của nhà nước, cơ quan, doanh nghiệp, tổ chức, cá nhân.
Dự và phát biểu chỉ đạo tại hội nghị sơ kết công tác 6 tháng đầu năm của Cục Truyền thông Công an Nhân dân.
Thượng tướng Nguyễn Văn Thành, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an đặc biệt lưu ý.
Cán bộ chiến sĩ đơn vị cần chủ động trong các mặt công tác, nâng cao hiệu quả công tác báo chí.
Tuyên truyền, xuất bản của Công an Nhân dân trong giai đoạn hiện nay, đẩy mạnh tham mưu hiệu quả.
Kịp thời cho lãnh đạo bộ trong việc thông tin tuyên truyền các chủ trương chính sách của Đảng.
Nhà nước và Bộ Công an, đấu tranh phản bác các quan điểm sai trái thù địch.
Tăng cường tuyên truyền gương người tốt, việc tốt, điển hình tiên tiến trong phong trào toàn dân.
Bảo vệ an ninh Tổ quốc, nâng cao năng lực của đội ngũ cán bộ, đầu tư trang thiết bị, cơ sở vật chất.
Hướng tới xây dựng mô hình tòa soạn hội tụ, bảo đảm đáp ứng đầy đủ yêu cầu nhiệm vụ trong giai đoạn hiện nay.
Tại hội nghị, Thứ trưởng Nguyễn Văn Thành đã trao danh hiệu chiến sĩ thi đua toàn lực lượng Công an Nhân dân.
Cho Trung tướng Mai Văn Hà, Cục trưởng Cục Truyền thông Công an Nhân dân.
Nằm trong khuôn khổ chương trình hội trại hội thảo với chủ đề Hào khí Thăng Long.
Sáng nay tại chùa Khai Nguyên, thị xã Sơn Tây, Hà Nội, Giáo hội Phật giáo Việt Nam đã tổ chức Hội thảo khoa học quốc gia.
Hoạt động của tín đồ Phật tử với sự phát triển bền vững của đất nước.
Nguyên Ủy viên Bộ Chính trị, nguyên Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Văn An đã tới dự.
Thượng tướng, Phó Giáo sư Tiến sĩ Nguyễn Văn Thành, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an đã có bài phát biểu quan trọng tại hội thảo.
Với gần 70 bài viết tham luận trí tuệ và tâm huyết của các nhà khoa học, học giả, nhà nghiên cứu tại hội thảo.
Đã làm rõ những nội dung trên phương diện lý luận, nhận thức, khuynh hướng và vị trí vai trò của Phật giáo Việt Nam trong lịch sử và hiện đại.
Những vấn đề đặt ra nhằm phát huy tinh thần nhập thế của Phật giáo Việt Nam.
Trong đó có các tăng ni tín đổ Phật tử trong thời gian tới.
Trên cơ sở đó đã làm rõ các giá trị tinh hoa tốt đẹp của Phật giáo Việt Nam.
Và việc phát huy các giá trị vì sự phát triển bền vững của đất nước, vai trò và những đóng góp của tín đồ Phật tử.
Trong giải quyết các vấn đề xã hội đương đại, cũng như đưa ra những phương hướng nhiệm vụ và kiến nghị.
Nhằm phát huy các giá trị tinh hoa của Phật giáo Việt Nam trong xây dựng và phát triển đất nước.
Tại hội thảo, Thứ trưởng Nguyễn Văn Thành đã có bài phát biểu quan trọng.
Với nội dung mục tiêu phát triển bền vững hướng lựa chọn cho Việt Nam.
Trong bối cảnh toàn cầu hóa và chủ động hội nhập quốc tế hiện nay.
Trong đó, Thứ trưởng Nguyễn Văn Thành đã làm rõ 6 khía cạnh liên quan.
Bao gồm phát triển bền vững mục tiêu lựa chọn, hướng tới nền kinh tế tăng trưởng xanh.
Những thách thức thực hiện mục tiêu phát triển bền vững ở Việt Nam.
Mục tiêu hướng lựa chọn và giải pháp, triết lý của Đức Phật Tổ và Phật giáo.
Với phát triển bền vững vai trò hoạt động của tín đồ Phật tử.
Với sự phát triển bền vững của đất nước và từ đó đưa ra một số khuyến nghị chung.
Thứ trưởng Nguyễn Văn Thành nhấn mạnh, lịch sử 2.000 năm đã chứng minh.
Mối quan hệ khăng khít giữa Phật giáo và dân tộc trong sự nghiệp xây dựng.
Bảo vệ, phát triển đất nước.
Vì vậy, trong bối cảnh toàn cầu hóa, hội nhập quốc tế sâu rộng.
Các tăng ni Phật tử Phật giáo Việt Nam cần chủ động tham gia tích cực.
Với những tiêu chí đã được xác định trước tác động của cuộc cách mạng công nghiệp lần thứ tư.
Thực hiện nếp sống văn hóa.
Chấp hành pháp luật, làm tròn nghĩa vụ công dân, thắt chặt khối đại đoàn kết toàn dân tộc.
Đồng thời, ứng dụng nhuần nhuyễn hơn nữa tinh thần Phật Pháp tại thế gian.
Bất ly thế gian giác.
Từ đó Phật giáo Việt Nam sẽ định hình một hướng đi tích cực.
Hướng dẫn xã hội hòa nhập và phát triển.
Liên quan tới đường dây đánh bạc quốc tế có quy mô lớn tại Hải Phòng.
Công an thành phố Hải Phòng đang kết hợp với các đơn vị nghiệp vụ của Bộ Công an.
Tiếp tục kiểm tra sào huyệt của đường dây đánh bạc này.
Tại khu đô thị Our City, km 6 đường Phạm Văn Đồng, phường Hải Thành, quận Dương Kinh.
Quá trình kiểm tra đã phát hiện tại tầng 2 và tầng 3 của tòa nhà khu đô thị Our City.
Có đặt các máy chủ và hàng trăm máy thành phần được đặt giải rác tại các tòa nhà khác.
Vận hành hệ thống thiết bị đánh bạc qua mạng.
Tất cả đều là người Trung Quốc, tuổi đời còn rất trẻ, chỉ từ 18 đến ngoài 20 tuổi.
Các đối tượng này bước đầu khai nhận được thuê sang làm việc với mức.
Vài nghìn nhân dân tệ, tương đương với hàng chục triệu đồng Việt Nam.
Công việc vận hành hệ thống máy móc được hoạt động liên tục và chia thành các ca trong ngày.
Hết mỗi ca làm việc lại được thay thế người mới.
Nhưng gần như tuyệt đối không ai được đi ra ngoài mà chỉ được sinh hoạt hạn chế trong khu đô thị.
Bước đầu lực lượng chức năng đã kiểm tra và phát hiện số lượng tiền.
Liên quan đến hoạt động cờ bạc lên đến nhiều tỷ đồng.
Những thông tin mới nhất về vụ việc sẽ được chúng tôi liên tục cập nhật trong các bản tin tiếp theo.
Liên quan đến vụ chiến sĩ cảnh sát giao thông bị xe chở gỗ lậu đâm trọng thương.
Hiện nay nạn nhân đã bình phục nhưng cần theo dõi và điều trị thêm.
Vào sáng ngày hôm nay, tại Bệnh viện Đa khoa tỉnh Bình Định.
Rất nhiều cán bộ chiến sĩ đã đến thăm hỏi tình hình sức khỏe của Đại úy Nguyễn Đức Nhã.
Tổ cảnh sát giao thông công an huyện Krông Cho, tỉnh Gia Lai.
Bác sĩ Phạm Ngọc Hải, khoa ngoại thần kinh và cột sống cho biết.
Bệnh nhân Nguyễn Đức Nhã nhập viện vào lúc 9 giờ tối ngày 27 tháng 7 trong tình trạng đa chấn thương.
Sức khỏe của đại úy Nhã đã bình phục nhưng cần thêm một thời gian theo dõi và điều trị tiếp theo mới có thể xuất viện.
Như đã đưa tin vào chiều qua tại tỉnh lộ 667 thuộc thôn 5 xã Công Giang, huyện Krông Cho, tỉnh Gia Lai.
Các đối tượng chở gỗ đã dùng xe 12 chỗ đâm thẳng vào xe của lực lượng cảnh sát giao thông đang bố trí chốt chặn.
Lái xe được phát hiện dương tính với ma túy đá.
Công an huyện Krông Cho cho biết.
Cơ quan điều tra đang tạm giữ ba nghi can là Nguyễn Thanh Hùng, Phạm Minh Sang cùng chú tại xã An Khê và Đinh Hơ Bắp.
Trú tại huyện Đắc Bơ để điều tra về hành vi chống người thi hành công vụ và vận chuyển gỗ lậu.
Vào sáng ngày hôm nay, Công an tỉnh Đắk Lắk cho biết đã phối hợp với các lực lượng chức năng.
Bắt giữ được đối tượng Nguyễn Văn Tùng khi đang trốn truy nã đến thành phố Đà Nẵng.
Tùng chính là đối tượng đã dùng súng AK bắn người tình, sau đó tự sát nhưng không thành.
Nguyễn Văn Tùng có quan hệ tình cảm với chị Nguyễn Nữ Mạnh Huyền ở cùng huyện Chư Quynh.
Tỉnh Đắk Lắk. Gần đây giữa hai người liên tục xảy ra mâu thuẫn xô xát. Cho đến khoảng 15 giờ 30 phút.
Ngày 21 tháng 7, Tùng lại đến nhà chị Huyền rồi cả hai tiếp tục xảy ra mâu thuẫn. Lúc này chị Huyền.
Chạy sang nhà bố mẹ đẻ của mình thì bị Tùng đuổi theo rồi cầm súng AK bắn một phát đạn khiến chị.
Huyền gục ngay trước cửa nhà bố mẹ đẻ. Tiếp sau đó Tùng chĩa súng vào cằm mình rồi nổ một phát đạn để.
Nhưng không thành. Sau đó cả hai được người dân đưa đến bệnh viện đa khoa vùng Tây Nguyên cấp cứu.
Trong tình trạng nguy kịch. Tại hiện trường, lực lượng công an đã thu giữ một khẩu súng AK, 25 viên đạn.
Và hai vỏ đạn. Riêng Tùng vì bị thương nặng nên ngay trong đêm đã được chuyển đến bệnh viện Giang.
Hàm Mặt, tp Hồ Chí Minh để điều trị. Sau đó, công an tỉnh Đắk Lắk đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can đối với.
Nguyễn Văn Tùng về hành vi giết người. Tuy nhiên, cho đến ngày 25 tháng 7, trong khi đang nằm điều trị.
Vết thương tại tp hcm thì Tùng đã bỏ trốn. Ngay lập tức công an tỉnh Đắk Lắk đã ra lệnh truy nã.
Đặc biệt và tổ chức truy tìm. Cho đến sáng ngày hôm nay đã phối hợp với các lực lượng chức năng.
Tại thành phố Đà Nẵng tóm gọn đối tượng khi đang trên đường lẩn trốn.
Liên quan đến đoạn clip xuất hiện trên mạng xã hội ghi lại cảnh một nhóm côn đồ trèo lên xe hành hung.
Phụ xe và tài xế ngay giữa ban ngày được cho là xảy ra ở thành phố Việt Trì, tỉnh Phú Thọ. Lãnh đạo công an thành phố Việt Trì.
Cho biết sẽ xác minh và làm rõ vụ việc, sau đó thông tin đến báo chí.
Trước đó vào ngày 27 tháng 7, mạng xã hội xuất hiện đoạn clip dài hơn 4 phút ghi lại cảnh một người.
Đàn ông hung hãn hành hung phụ xe, dù phát hiện tài xế đang quay video, người đàn ông vẫn lớn tiếng.
Thách thức rồi dùng chân đẩy phụ xe xuống đường. Sau đó đối tượng lại tiếp tục lên xe dùng dép liên.
Tiếp đánh vào người tài xế bất chấp hành khách trên xe can ngăn. Được biết, sự việc xảy ra tại.
Thành phố Việt Trì, tỉnh Phú Thọ vào ngày 26 tháng 7.
Thông qua dịch vụ vận tải xe khách để đặt mua ma túy, đối tượng Cao Văn Đạt trú tại phường 2.
Thành phố Tuy Hòa đã bị phòng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an tỉnh Phú Yên bắt quả tang.
Thông qua dịch vụ vận tải xe khách, Đạt đã đặt mua ma túy từ tp hcm mang về Tuy Hòa để sử dụng.
Trong lúc đi nhận hàng thì bị bắt giữ. Lực lượng công an đã thu.
Giữ trên 39 gam ma túy đá, nỏ thủy tinh và ống hút nhựa dùng để sử dụng ma túy.
Lợi dụng lúc đêm khuya, hai đối tượng là Lê Hùng Hải chú tại huyện Hòn Đất và Nguyễn Ngọc Giàu.
Trú tại thị trấn An Thới, huyện Phú Quốc, tỉnh Kiên Giang, đã lẻn vào nhà một người dân lấy trộm.
Chiếc cặp bên trong có hơn 210 triệu đồng. Hai đối tượng đã nhanh chóng bị công an huyện Kiên Lương.
Tỉnh Kiên Giang chuyển hồ sơ sang viện kiểm sát đề nghị truy tố về tội trộm cắp tài sản.
Vào tối ngày bảy tháng 4, Dầu điều khiển thuyền máy chở Hải chạy dọc các tuyến kênh thuộc xã Hòa Điền.
Huyện Kiên Lương để săn bắt cá. Khi đi đến nhà của anh Phạm Trọng Thẩm ngụ tại ấp Hòa Lạc.
Xã Hòa Điền. Nhìn thấy chủ ghe mua lúa đến trả tiền cho anh Thẩm, lúc này Hải bàn với Giàu.
Tìm cách để chiếm đoạt số tiền của anh Thẩm. Sau đó đợi đến khi đêm khuya, khi mọi người đã ngủ say.
Cả hai đã lẻn vào nhà anh Thẩm lấy trộm chiếc cặp, trong đó có hơn 210 triệu đồng và điện thoại di động.
Trong lúc cả hai định tẩu thoát thì đã bị anh Thẩm phát hiện, truy hô đuổi theo và bắt giữ được Giàu.
Còn Hải đã dùng dao chém vào người anh Thầm, sau đó bỏ trốn.
Riêng số tiền trên 200 triệu đồng đựng trong chiếc cặp đã bị rơi xuống nước, đến nay chưa tìm lại được.
Tại Bà Rịa Vũng Tàu và Bình Định vừa xảy ra các vụ tai nạn giao thông.
Thông tin trong cụm.
Chiều nay 28 tháng 7, một vụ tai nạn giao thông đã xảy ra giữa xe chở công nhân đi du lịch với xe khách 16 chỗ.
Tại thành phố Vũng Tàu khiến nhiều người bị thương.
Khoảng 14 giờ, ô tô 45 chỗ chở đoàn công nhân của tỉnh Đồng Nai đi du lịch khi đang chạy trên đường.
Đến đoạn ngã tư giao với đường Chi Lăng, phường 12 thành phố Vũng Tàu.
Thì xảy ra va chạm với ô tô 16 chỗ đang băng qua đường khiến chiếc xe này lao xuống hố.
Nhiều hành khách bị thương.
Tại hiện trường, xe ô tô 16 chỗ bị hư hỏng nặng.
Còn xe khách 45 chỗ bị vỡ kính trước, phần đầu hư hỏng nhẹ.
Cũng trong chiều nay tại Bình Định, xe bơm bê tông mang biển số 77C11159 của công ty trách nhiệm hữu hạn bê tông Phú Tài.
Trong lúc bơm bê tông đã bị lật nghiêng, đè lên ngôi nhà số 29B Duy Tân, phường Trần Hưng Đạo, thành phố Quy Nhơn.
Do bà Nguyễn Thị Kim Oanh làm chủ, khiến ngôi nhà bị hư hỏng nặng.
Tại hiện trường, xe bơm bê tông bị lún và lật nghiêng đè lên ngôi nhà số 29B.
Tuy nhiên, cần cầu bơm bê tông bị vướng vào dây điện nên bốn người trong nhà đã kịp thời thoát ra ngoài, không gây thương vong.
Một vụ hỏa hoạn đã xảy ra vào khoảng 14 h 40 phút ngày hôm nay tại quán karaoke Monaco số 56 đường Ngô Gia Tự, Gia Lâm, Hà Nội.
Ngay khi nhận được tin báo, lực lượng phòng cháy chữa cháy và cứu hộ cứu nạn số 1 Hà Nội.
Đã điều 3 xe chữa cháy chuyên dụng và hàng chục chiến sĩ tới hiện trường.
để xử lý bộ phòng cháy chữa cháy và cứu hộ cứu nạn số một hà nội
Theo nhân chứng tại hiện trường, vào thời điểm trên, người dân phát hiện có khói đen bốc ra từ tầng 7.
Của số nhà 56 đường Ngô Gia Tự, Gia Lâm, Hà Nội nên đã báo cho chủ nhà và gọi điện cho lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy.
Khoảng 15 giờ, đám cháy đã được lực lượng phòng cháy chữa cháy khống chế hoàn toàn.
Nguyên nhân ban đầu được lực lượng chức năng cho biết là do chập điện và may mắn không có thiệt hại về người.
Thưa quý vị và các bạn, trước nguy cơ xảy ra sạt lở nguy hiểm.
Chủ tịch UBND tỉnh An Giang Nguyễn Thanh Bình yêu cầu lãnh đạo huyện Châu Phú và xã Bình Mỹ khẩn trương thiết lập vùng không an toàn.
Đồng thời địa phương cần huy động lực lượng tại chỗ gồm lực lượng công an và xã hội hỗ trợ di rời các hộ bị ảnh hưởng đến nơi an toàn.
Tiến hành kéo dây, lắp đặt biển báo nguy hiểm, phân luồng giao thông nhằm giảm tải trọng trên đoạn đường dạn nứt.
Lực lượng chức năng cần túc trực 24 trên 24 giờ trong ngày để hướng dẫn người dân không đi vào khu vực nguy hiểm.
Bên cạnh đó, Chủ tịch UBND tỉnh An Giang yêu cầu các đơn vị chức năng báo cáo ngay cho cơ quan chủ quản đường quốc lộ 91 biết.
Hướng xử lý kịp thời, đảm bảo giao thông được an toàn trong thời gian tới.
Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn sớm khảo sát hỗ trợ cho các hộ dân bị thiệt hại theo quy định hiện hành.
Trước đó vào lúc 7 h 30 phút ngày 27 tháng 7, mặt đường quốc lộ 91 đoạn đi qua ấp Bình Tân, xã Bình Mỹ, huyện Châu Phú, tỉnh An Giang.
Xuất hiện nhiều vết nứt sâu vào 1 phần 3 mặt đường, chiều dài khoảng 30 m, chiều rộng vết nứt ban đầu là 1 cm.
Chạy dài theo bờ sông Hậu, có nguy cơ sạt lở xuống sông Hậu.
Qua khảo sát cho thấy vết dạn nứt có dấu hiệu tiếp tục mở rộng.
Nguyên nhân bước đầu được xác định là do chế độ dòng chảy thay đổi.
Qua đoạn sông Cong, dòng chảy áp sát bờ, mái sông thẳng đứng, nền đất yếu gây ra hiện tượng rạn nứt.
Trên địa bàn tỉnh Bắc Kạn hiện nay, việc người dân sử dụng các loại cầu tạm để qua lại là khá phổ biến.
Bên cạnh những lợi ích mà những chiếc cầu tạm này mang lại như là rút ngắn khoảng cách đi lại.
Dễ làm, chi phí thấp, có thể tận dụng nguyên liệu trong tự nhiên.
Thì việc người dân lưu thông qua những chiếc cầu này cũng tiềm ẩn rất nhiều nguy hiểm.
Đặc biệt là vào mùa mưa lũ, mực nước ở các sông suối lớn có thể xảy ra lũ quét, lũ ống bất kỳ lúc nào.
Đây là chiếc cầu tạm bằng gỗ phục vụ cho việc đi lại của gần 9 hộ dân phía bên kia sông.
Thuộc thôn Bản Pẻn, xã Dương Quang, thành phố Bắc Kạn.
Gọi là chiếc cầu nhưng nó chỉ được chống đỡ bằng ba trụ đá.
Mặt cầu được làm bằng những thanh tre đan lại với nhau.
Qua tìm hiểu được biết, mặc dù đã được thống kê để giải phóng mặt bằng.
Xây dựng hồ chứa nước Nậm Cắt, song do chưa được bồi thường.
Nên hiện nay 9 hộ dân sinh sống phía bên kia sông Lạnh.
Thuộc khu vực bản Chiêu, thôn Bản Pẻn chưa thể di rời đến nơi ở mới.
Đã nhiều năm nay, bà con nhân dân và các em học sinh ở đây vẫn phải đi lại qua chiếc cầu tạm tự làm.
Tuy nhiên bà con chỉ có thể đi qua chiếc cầu này vào mùa khô.
Khi mùa mưa lũ đến, chiếc cầu bị cuốn trôi.
Thì các hộ dân phía bên kia sông lại bị cô lập hoàn toàn.
Thực tế cho thấy lợi ích của những cây cầu tạm mang lại cho người dân là rất thiết thực.
Nhưng rút ngắn khoảng cách đi lại, dễ làm, chi phí thấp, có thể tận dụng nguyên liệu tại chỗ.
Tuy nhiên do chỉ làm tạm.
Không chắc chắn nên khi đi lại qua những cây cầu như vậy trong mùa mưa lũ.
Cũng tiềm ẩn rất nhiều nguy hiểm cho người dân.
Chung là bây giờ nhà vẫn đây, phải thường xuyên đi lại đây rồi.
Nguy hiểm, nó nguy hiểm rồi.
Nói chung là bây giờ mùa này học thì vào mùa học trẻ con đi học trong này còn nhiều mà trẻ con đi học còn nhiều.
Chung dân ý kiến suốt, dân bổ cầu thì nó bây giờ nó cũng chẳng có dự án rồi.
Thì nó chả có chi phí.

thì nó chẳng có chi phí

Nước này sâu như này thì sâu hết đấy.
Qua nếu mà bình thường này nó hơn gần 2 mét đấy.
Nên là nó hẹp nhất mà.
Và đây là những gì còn lại của cây cầu tạm ở thôn Nà Pài.
Xã Dương Quang, thành phố Bắc Kạn.
Sau khi bị lũ cuốn trôi.
Cây cầu được làm thủ công, ghép bởi những mảnh tre nứa.
Hai trụ cầu được quây bằng phên nứa và đổ đá, sỏi vào trong.
Nhưng trước khi bị cuốn trôi.
Mỗi ngày có hàng trăm lượt phương tiện.
Lưu thông qua cây cầu này. Hiện nay toàn bộ cầu tạm đều do chính quyền các địa phương và người dân.
Tự xây dựng quản lý, nhưng do mang tính tạm thời nên việc duy tu sửa chữa ít được quan tâm.
Chính vì vậy, đa số cầu tạm chỉ sau một thời gian ngắn đưa vào sử dụng đã bị xuống cấp, hư hỏng.
Không đảm bảo an toàn cho người và phương tiện qua lại. Do việc xây dựng cầu kiên cố tốn rất nhiều.
Kinh phí, thời gian nên các địa phương cần tranh thủ mọi nguồn lực, điều kiện để thu hút đầu tư.
Nguồn vốn nhằm xây dựng cầu trên địa bàn. Không có số liệu thống kê cụ thể là hiện nay trên địa bàn.
Tỉnh Bắc Kạn có bao nhiêu chiếc cầu tạm bắc qua sông suối để phục vụ việc đi lại của người dân.
Song có một điều chắc chắn là việc đi lại qua những chiếc cầu như vậy vào mùa mưa lũ, nước sông suối.
Dâng cao là điều rất nguy hiểm. Vì thế, để đảm bảo an toàn, cùng với thực hiện nghiêm những khuyến cáo.
Của ngành chức năng và chính quyền các địa phương, trước hết người dân cần có ý thức tự bảo vệ mình.
Không nên đi qua cầu tạm vào những ngày.
Mưa lũ lớn hoặc khi cầu quá cũ để tránh những tai nạn đáng tiếc có thể xảy ra.
Sau một thời gian dài nắng hạn thì vào chiều tối ngày hôm qua, trên địa bàn tỉnh Phú Yên đã có mưa.
Trên diện rộng, đặc biệt là tại thành phố Tuy Hòa, đã giúp cứu nguy cho hàng nghìn hecta cây trồng.
Có nguy cơ chết khô, hạn chế cháy rừng và đặc biệt là đã giảm căng thẳng cho các khu vực đang thiếu.
Nước sinh hoạt trong nhiều tháng nay do nắng nóng.
Cơn mưa kéo dài hơn 1 giờ đồng hồ từ.
Cuối giờ chiều cho đến lúc chập tối đã làm khí hậu mát mẻ hơn sau một thời gian dài nắng nóng gay gắt.
Cây trồng các loại cũng được giải hạn.
Đáng mừng nhất là hàng nghìn hecta rừng trồng đang bị khô héo, nguy cơ chết và cháy cao cũng đã được giải cứu.
Nông dân và doanh nghiệp vô cùng phấn khởi.
Theo Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn tỉnh Phú Yên, nắng hạn kéo dài gần nửa năm qua.
Đã làm hơn 4.400 hectare lúa vụ hè thu của Phú Yên.
Thiếu nước tưới, trong đó hơn 1.000 hectare đã bị mất trắng.
Hơn 6.600 hộ dân thiếu nước sinh hoạt.
Xảy ra 22 vụ cháy rừng, thiệt hại hơn 327 hectare.
Và đây là năm khô hạn kéo dài.
Có số vụ cháy rừng cao nhất tại Phú Yên trong vài năm trở lại đây, gây thiệt hại hàng trăm tỷ đồng.
Trong khi đó, nắng nóng ở khu vực Quảng Bình ngày càng khắc nghiệt.
Nắng nóng kéo dài đã khiến cho nhiều hectare đất sản xuất bị bỏ trắng.
Nhiều diện tích đã xuống giống trồng trọt có nguy cơ mất trắng do thiếu nước sản xuất.
Nhiều khu vực thậm chí không có nước sinh hoạt và người dân phải bỏ tiền ra mua nước với giá cao.
Hai ngày một lần, ông Nguyễn Ngọc Lẫm và hàng xóm tại thôn 8 xã Hạ Trạch, huyện Bố Trạch, tỉnh Quảng Bình.
Phải chung tiền với hàng xóm mua một xe nước sinh hoạt với giá là 100.000 đồng.
Gọi là nước sạch nhưng thực chất đây cũng chỉ là nước giếng khoan được người dân hút lên đem bán.
Đã gần 2 tháng nay, không chỉ gia đình ông Lẫm, nhiều hộ gia đình khác ở khu vực này.
Hàng ngày cũng phải mua nước sinh hoạt.
Mua với giá cao, tuy nhiên nhiều hôm còn không có nước mà mua. Với tình hình hạn hán nguồn nước khó khăn.
Nhân dân ở đây là chúng tôi phải mua nước ở các gia đình của khu vực ở trong chân đồi ấy, là họ từ những từ đào, từ khoan, hàng ngày là phải vào họ mua. Bên bên tưới tiêu cho phục vụ sản xuất nông nghiệp là nguồn nước khô cạn rồi, nên bây giờ là bà con là không có nước để mà sản xuất, chỉ có tận dụng cái nguồn nước rò rỉ để bà con sản xuất khoảng được 6 ha thôi.
Trên tổng diện tích là 163 ha.
Hồ Vực Xanh có dung tích trên 3,2 triệu mét khối nước tại huyện Bố Trạch, tỉnh Quảng Bình.
Cung cấp nước sản xuất cho 230 hectare đất canh tác.
10 năm nay chưa năm nào mực nước hạ thấp như vậy.
Nhiều hồ sông ngòi ao tại Quảng Bình cũng lâm vào tình cảnh tương tự.
Để có thể ứng cứu sản xuất những khu vực gần đến mùa thu hoạch.
Nhiều họng bơm giã chiến.
Với công suất 1.200 m ba một giờ đã được dựng lên.
Công ty đã triển khai đồng bộ nhiều giải pháp chống hạn như tu sửa công trình.
Nạo vét kênh mương, khơi thông luồng lạch.
Đặc biệt là công ty đã lắp đặt 10 trạm bơm dầu dã chiến.
Tận dụng tối đa nguồn nước trong các ao đầm luồng lạch để bơm.
Tuy nhiên, do nắng nóng khô hạn kéo dài trên diện rộng vào những tháng qua.
Nên lượng nước trên các hồ chứa đập dâng có nguy cơ cạn kiệt.
Huyện Quảng Trạch và thị xã Ba Đồn có trên 3.000 hecta đất sản xuất nông nghiệp bị nhiễm mặn với nồng độ cao.
Nếu sắp tới vùng này không có mưa lũ, thau chua rửa mặn thì diện tích trên không thể trồng lúa.
Theo dự báo của Trung tâm Khí tượng Thủy văn Quốc gia, nắng nóng còn có thể kéo dài đến hết tháng 8.
Do đó, trong thời gian tới, Quảng Bình cần rà soát tất cả các công trình thủy lợi và cân đối điều tiết nguồn nước.